Hành động mở cửa ô tô và không quan sát các phương tiện tham gia giao thông cùng chiều là vô cùng nguy hiểm.
Thế nhưng có những người còn giữ cửa mở khi ô tô đang chạy thì quả là sự thiếu hiểu biết và vô ý thức nghiêm trọng.
Mặc dù đã có quy định hình phạt cụ thể, tuy nhiên vẫn còn những trường hợp coi thường sự an toàn tính mạng của bản thân và những người xung quanh.
Theo camera hành trình ghi lại được mới đây tại thành phố Nha Trang, một người đàn ông đã mở cửa khi ô tô đang lưu thông gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Không rõ nguyên nhân và hậu quả như thế nào, thế nhưng rõ ràng là hành vi này là vô cùng nguy hiểm và có khả năng cao gây ra tai nạn nghiêm trọng cho những người cùng lưu thông.
Đây là hành động rất đáng lên án.
Theo quy định, hành vi không đóng cửa lên xuống khi xe đang chạy sẽ bị xử phạt từ 600.000 đồng đến 800.000 đồng.
Nếu gây hậu quả nghiêm trọng có thể bị xử lý hình sự.